Với hành vi môi giới mại dâm, ba đối tượng gồm Nguyễn Trung Kiên, Bùi Anh Quân cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Và Phạm Sĩ An quê tại Nghệ An đã bị công an quận Hà Đông, Hà Nội tạm giữ vào ngày hôm qua để tiến hành điều tra.
Theo thông tin ban đầu cho biết vào khoảng tháng 7 năm 2021, Quân và Kiên đã bàn bạc.
Lập nhiều nhóm chat trên ứng dụng Telegram để môi giới mại dâm.
Hai đối tượng sau đó lập nhiều tài khoản trên ứng dụng này để liên hệ với gái mại dâm và khách mua dâm.
Mỗi phi vụ chót lọt nhận hoa hồng là 30%, còn An sẽ hưởng 15%.
Nhóm này chỉ môi giới bằng cách nhắn tin trên ứng dụng Telegram, toàn bộ lịch sử giao dịch sau đó đều được xóa ngay.
Tiền thanh toán cũng được yêu cầu chuyển khoản lòng vòng bằng những nội dung ngụy trang kín kẽ.
Mỗi ngày thì cung cấp ra thị trường hàng tấn ngó sen và để làm đẹp thực phẩm.
Thu hút người tiêu dùng, một cơ sở kinh doanh đã ngâm tẩy.
Thực phẩm trong hóa chất và vụ việc này vừa được phát hiện trên địa bàn huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày 21 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường đã kiểm tra hộ kinh doanh Nguyễn Bá Thinh.
Tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi do ông Nguyễn Bá Thinh làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 20 thùng nhựa lớn đang ngâm ngó sen với hóa chất.
Ước tính khoảng 8 tấn, cùng với nhiều can nhựa không có nhãn mát và không có thời hạn sử dụng.